Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện đang có trên 73.000 hộ dân bị ảnh hưởng bởi hạn hán và thiếu nước.
Trong khi số hiệu hộ thiếu nước tại đồng bằng sông Cửu Long đã giảm thì khu vực Nam Trung Bộ lại tăng lên.
Tại Nam Trung Bộ, hiện có khoảng hơn 31 hộ gặp khó khăn về nước sinh hoạt, tập trung tại các tỉnh Quảng Ngãi, Phú Yên, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Ngoài ra, với tình hình nguồn nước tại các hồ chứa đang ở mức tương đối thấp so với trung bình nhiều năm.
Khả năng sẽ có khoảng từ 47 đến 53 hectare không đủ nguồn nước phục vụ sản xuất, cần điều chỉnh giảm diện tích, giãn vụ hoặc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Tại Tây Nguyên cũng có gần 7 hộ thiếu nước sinh hoạt.
Trong khi đó tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long vẫn còn 35 hộ bị thiếu nước, giảm hơn 13 hộ so với tuần trước.
Tập trung tại các tỉnh Bến Tre, Sóc Trăng, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu, Long An và Trà Vinh.